Thưa quý vị, trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Chỉ chịu tác động của không khí lạnh suy yếu nên chỉ có mưa nhỏ vài nơi kèm sương mù nhẹ vào đêm và sáng sớm.
Với nền nhiệt độ ngày đêm ở mức là 14 đến 24 độ.
Chỉ riêng ngày mùng 10, do ảnh hưởng của hội tụ gió trên mực 5.000 m nên mưa rông sẽ tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Cũng phổ biến chỉ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ, trời rét.
Với mức nhiệt ngày đêm tại khu vực này là 13 hai mươi bốn độ, có nơi thấp hơn, trời rét đậm, rét hại.
Tại miền Trung, hình thế gây mưa suy yếu dần nên khu vực các tỉnh từ Quảng Trị cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai vẫn tiếp tục có mưa, mưa rào, cục bộ có nơi mưa to và rông.
Từ khoảng ngày mùng 10 thì mưa rông sẽ giảm nhanh xuống ở diện vài nơi.
Mưa giảm nên nhiệt độ cũng trên đà tăng dần, đạt trong khoảng là từ 15 đến 25 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai cũng duy trì mưa rông, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Sau đó cũng từ ngày mùng 10 thì mưa sẽ giảm nhanh, nên nhiệt độ trên khu vực vì vậy cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm ở mức là 19 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên, mưa tiếp tục lập lại trên khu vực nhưng có xu hướng giảm dần từ ngày mùng 10.
Do mưa có xu hướng giảm nên nền nhiệt độ trên khu vực này sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Hôm nay và ngày mai giao động ở mức là từ 15 đến 26 độ và sau đó.
Sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Đến với các tỉnh thành miền Nam trong hôm nay và ngày mai cũng duy trì mưa rông rải rác.
Sau đó từ ngày mùng 10 thì mưa cũng trên đà giảm xuống ở diện vài nơi.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng tăng dần.
Hôm nay và ngày mai ở mức là 22 ba mươi độ và sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.